Ngày 28 tháng 6 năm 2019, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã giữ hình sự đối với Nguyễn Thị Phương Linh.
sinh năm 1999, ngụ tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, Lê Thanh Long, sinh năm 1988, ngụ tại thành phố Nha Trang, để điều tra làm rõ vai trò của cặp đôi này trong đường dây chuyên cung cấp thuốc lắc từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Nha Trang.
Đồng thời, công an thành phố Nha Trang tiếp tục truy tìm các chân rết còn lại của Linh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau một thời gian trinh sát theo dõi, công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa phát hiện có một đường dây ma.
Túy dạng thuốc lắc, hoạt động liên tỉnh từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Nha Trang.
Chuyên án phá đường dây thuốc lắc này được công an tỉnh Khánh Hòa và công an thành phố Nha Trang lên kế hoạch chi tiết.
Nhiều mũi trinh sát được tung ra các bến xe khách, ngả đường trọng điểm, các khách sạn, quán bar, vũ trường đều có trinh sát hình sự mật phục.
Khi những mắt xích trong đường dây này dần lộ diện, đầu giờ chiều ngày 27 tháng 6, từ nguồn tin trinh sát báo về.
Con mồi đang xuất hiện và chuẩn bị hoạt động. Lãnh đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang.
Đã quyết định tung các mũi trinh sát tiến hành bủa vây khu vực chợ Đầm, trung tâm thành phố Nha Trang, theo như vị trí mà trinh sát báo.
Ngay khi đối tượng tình nghi xuất hiện, nhận những gói ma túy được gửi từ văn phòng của một nhà xe tuyến Nha Trang, thành phố Hồ Chí Minh.
Các trinh sát đã bất ngờ ập vào khống chế bắt giữ đối tượng.
Đấu tranh khai thác nhanh, đối tượng này khai tên là Nhân và thừa nhận y chính là một chân rết trong đường dây buôn bán ma túy của cặp đôi Long Linh.
Vai trò của Nhân là ra các bến xe, các điểm hẹn trên đường để lấy thuốc lắc được gửi từ thành phố Hồ Chí Minh bằng xe khách.
Từ đây, chân tướng bà trùm cầm đầu vận hành đường dây thuốc lắc liên tỉnh dần lộ diện.
Ngay khi xác định đường dây và các chân rết tàng trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy, chuyên cung cấp thuốc lắc cho bộ phận dân chơi ở phố biển Nha Trang hình thành và hoạt động.
Ban chuyên án đặc biệt chú ý đến đối tượng Nguyễn Thị Phương Linh, còn được bộ phận dân chơi gọi có cái tên là hot girl thuốc lắc.
Nguyễn Thị Phương Linh vốn là cô gái sinh ra ở làng quê nghèo thuộc xã Ninh An, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Từ bé, Linh đã nổi tiếng với vẻ ngoài xinh xắn và được gọi là hot girl của xã.
Lớn lên, Linh không được đi học.
Mà mong muốn đổi đời, cô ả vào Nha Trang làm việc.
Tuy nhiên, trình độ học vấn không có, công việc là lao động chân tay.
Nên khi Linh có nhà sang ngay trung tâm thành phố và thường xuyên lui đến các tụ điểm ăn chơi có tiếng của thành phố biển.
Điều này khiến nhiều người đặt dấu hỏi và Linh rơi vào tầm ngắm của trinh sát.
Sau thời gian bí mật theo dõi, các trinh sát phát hiện Linh thường xuyên sử dụng điện thoại để nghe, gọi những cuộc điện thoại khá bất thường.
Kiên trì tiếp tục mật phục theo dõi bằng các biện pháp nghiệp vụ sắc bén và linh cảm nghề nghiệp.
Các trinh sát xác định chỉ trong một thời gian ngắn, chiều hoặc tối ngày 27 tháng 6.
Linh đã lộ diện thực hiện một phi vụ giao dịch hàng từ thành phố Hồ Chí Minh chuyển ra.
Đến 5 giờ 30 chiều cùng ngày, các trinh sát cho biết xuất hiện nam thanh niên đi xe máy phân khối lớn tới gặp Linh.
Và một số đối tượng khả nghi bên trong quán cà phê sinh tố ngay cạnh khu vực chợ đầm.
Sau một lúc nói chuyện gì đó, thanh niên trên liền lấy xe máy phóng như bay rời ra khỏi quán.
Nhận định nam thanh niên này có thể là chân rết của Linh và đồng bọn đang được người cầm đầu điều đi nhận hàng.
Lập tức một mũi trinh sát liền bám theo.
Sau khi di chuyển qua nhiều tuyến đường trong thành phố, đối tượng khả nghi chạy về phía đường Nguyễn.

đối tượng khả nghi chạy về phía đường nguyễn chánh nơi có văn phòng giao dịch của một nhà xe khách
Sau khi dừng xe trước cửa văn phòng, nam thanh niên đi vào bên trong nhận gói hàng được cuốn kín bằng lớp băng keo màu vàng.
Khi đối tượng vừa lên xe chuẩn bị di chuyển, lập tức các trinh sát bất ngờ ập tới và bắt giữ.
Kiểm tra bên trong gói hàng, các trinh sát phát hiện có đến 100 viên thuốc lắc hình tròn màu xanh.
Tại đây, đối tượng khai tên là Võ Thành Nhân, sinh năm 1993, quê ở thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai, là chân rết của cặp đôi Long Linh. Nhân vừa.
Điều đi nhận thuốc lắc gửi về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Từ lời khai của Nhân, các mũi trinh sát lập tức lên đường, tổ chức vây bắt các đối tượng trong đường dây này.
Đến 19 h 30 phút cùng ngày, tại khu đô thị Hà Quang 2, phường Phước Hải, thành phố Nha Trang.
Các trinh sát đã bắt giữ Linh khi đang cùng người tình vi vu trên xe.
Khám xét căn hộ của Linh, các trinh sát phát hiện thêm một số lượng chất nghi là ma túy tổng hợp.
Sau khi bị bắt, tại cơ quan điều.
Cha Linh khai nhận, ngày 26 tháng 6 đã cùng Long chuyển khoản 20 triệu đồng.
Mua 100 viên thuốc lắc từ một phụ nữ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi nhận được tiền, đối tác của Linh sẽ gửi thuốc lắc về theo dịch vụ chuyển hàng của các hãng xe khách đường dài.
Để hoạt động bí mật và tránh sự điều tra theo dõi của cơ quan công an.
Ngay khi hàng tới thành phố Nha Trang, số điện thoại của Linh Long được ghi trên các gói hàng.
Việc nhận hàng được cặp đôi này giao cho chân rết đảm nhiệm.
Cứ mỗi lần chuyển tiền mua hàng, cặp đôi này lại sử dụng một tên khác nhau ghi lên các gói hàng.
Nhưng số điện thoại thì vẫn là số cũ, một trinh sát cho biết.
Khi thành lập đường dây mua bán thuốc lắc này, mục đích của Linh là gom ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về tàng trữ tại một căn nhà.
Do Linh thuê tại khu đô thị mới phường Phước Hải, thành phố Nha Trang.
Sau đó ma túy sẽ được tung ra thị trường phục vụ khách hàng.
Chủ yếu là những dân chơi tại các khách sạn, vũ trường, quán bar trên địa bàn thành phố.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra cho thấy, chỉ trong vòng tháng 5 và tháng 6 vừa qua.
Hot girl Phương Linh cùng người tình đã nhiều lần chuyển tiền qua hệ thống ngân hàng cho các đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh để mua thuốc lắc.
Linh khai mỗi một viên thuốc lắc sau khi được đưa về Nha Trang tiêu thụ, Linh bán với giá cao gấp 1,5 lần ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhờ đó Linh và người tình phất lên nhanh chóng, sử dụng xe sang, thuê ở căn nhà tiện nghi cao cấp.
Ngoài việc ăn chơi tận hưởng tiêu xài số tiền thu lợi từ việc làm phi pháp, Linh còn đi các spa, thẩm mỹ viện để đập rồi xây lại một số bộ phận trên cơ thể hết cả trăm triệu đồng.
Linh đi làm lại vòng một hết hơn 90 triệu đồng.
Từ đó, Linh nổi lên là một hot girl chuyên bán thuốc lắc cho bộ phận dân chơi phổ biến.
Một cán bộ điều tra cho biết, ngoài việc thường xuyên có mặt quanh các quán nước ở khu vực chợ Đầm để phân công các chân rết đi bán thuốc lắc, Linh và Long còn thường lui tới các quán bar, vũ trường để tìm người mua và đặt hàng.
Còn đây là hot girl 9X Trà Thị Tuyết Sương.
Trong sổ đen của các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng.
Thì Tuyết Sương là một mắt xích quan trọng trong đường dây chuyên cung cấp, phân phối bán lẻ thuốc lắc.
Ma túy cho người nghiện tại các quán bar vũ trường ở Đà Thành.
Đẳng cấp quý cô của Tuyết Sương cũng sớm bị lộ mặt ngay tại quán bar.
Nơi cô được xem là khách VIP do bị bắt quả tang đang tàng trữ số lượng không nhỏ thuốc lắc trong người.
Trà Thị Tuyết Sương còn gọi là Trà Sương, 26 tuổi, ngụ tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Nguyễn Sĩ Lương, 24 tuổi, ngụ tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Châu Hoài Vũ, 24 tuổi, ngụ tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng liên quan đến đường dây mua bán trái phép chất ma túy tại các vũ trường, quán bar trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Theo cơ quan điều tra, từ Tết Nguyên đán trở lại đây, tình hình buôn bán sử dụng chất ma túy trên địa bàn, đặc biệt ở các quán bar diễn biến phức tạp.
Các trinh sát phát hiện nổi cộm lên một đường dây chuyên cung cấp ma túy được giang hồ đồn đoán với cái tên là Tuyết Sương.
Bí mật điều tra, các trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Nhanh chóng xác định nhóm này thường mua ma túy sỉ từ một người phía Bắc, sau đó về chia nhỏ, cất giấu, sử dụng và bán kiếm lời.
Nơi tập kết ma túy là căn nhà trọ trên đường Nguyễn Đỗ Cung, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, nằm ngay sau quán karaoke XL.
Nên rất thuận tiện để họ cung cấp hàng cho khách có nhu cầu.
Họ thay phiên nhau đi giao ma túy cho các đầu mối ở các quán karaoke, vũ trường trên các địa bàn các quận Thanh Khê, Liên Chiểu.
Cẩm Lệ. Trong thời gian dài, ổ ma túy này là nơi cung cấp hàng chính cho dân chơi, các con nghiện.
Sau khi nắm chắc hành vi, phương thức hoạt động của băng nhóm này, ngày 25 tháng 7.
Trinh sát bất ngờ ập vào Tổng hành dinh, bắt quả tang Tuyết Sương cùng đồng bọn đang phân phối ma túy.
Tiếp tục truy quét, cảnh sát bắt giữ Vũ và Lương. Tổng tăng vật mà cơ quan chức năng thu giữ gồm 110 gram ma túy đá, gần
trà thị tuyết sương
Lắk.
Trà Thị Tuyết Sương không chỉ là cô gái có nhan sắc vượt trội, được xem là hot girl, mà Tuyết Sương còn được gia đình hết mực cưng chiều trưng diện.
Ngặt nỗi, ngược với những may mắn, điều kiện mà trời phú cho mình, Tuyết Sương lại là một người hư hỏng.
Với nhan sắc và danh xưng hot girl, Tuyết Sương được nhiều gã trai theo đuổi, sẵn sàng cung phụng trong các cuộc chơi, làm bà hoàng quán bar thâu đêm của cô.
Ưa trưng diện, lao đầu vào các cuộc chơi khiến Tuyết Sương lần lơ là trong việc học hành rồi bỏ học.
Trước khi sa chân vào con đường phạm tội, nhờ vốn liếng xinh đẹp trời cho, Tuyết Sương chuyển qua bán mỹ phẩm, áo quần hàng hóa trên mạng cũng rất đắt hàng.
Cũng từ đây, nhờ những hình ảnh xinh đẹp mà tên tuổi Nên Tiếc Sương được nhiều người biết đến.
Trên mạng xã hội, có nhiều thời điểm, mỗi dòng trạng thái của hot girl này nhận được cả ngàn lượt thích chia sẻ.
Tuy nhiên, thu nhập sạch này không thể.
Đủ cho cô tiêu xài và ngập ngụa trong nàng tiên nâu.
Lạ một chỗ, chỉ là bán hàng online trên mạng nhưng độ ăn chơi của Tuyết Sương vẫn khiến nhiều bạn bè phải kiêng nể.
Hầu như tuần nào, tháng nào, cô này cũng trưng diện sang chảnh, vung tiền tại vui chơi cùng bạn bè trong vũ trường như một tiểu thư nhà đại gia chính hiệu.
Sự thật đằng sau những cuộc tụ tập bạn bè đã được các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy làm rõ.
nguồn tiền để cô ăn chơi thực trường là một triệu đồng
Chơi thực chất là từ các phi vụ cung cấp thuốc lắc cho các con nghiện ở quán bar vũ trường để ăn chia tiền chênh lệch, mà trong đó Tuyết Sương nắm vai trò chủ chốt.
Từ phân phối bán lẻ nên Tuyết Sương rủ luôn những người bạn trai của mình lập thành hội nhóm để làm ăn lớn.
Được Nguyễn Sĩ Lương và Vũ là những gã trai tơ nhưng dày dạn kinh nghiệm trong việc mua bán thuốc lắc chống lưng, bày vẽ các chiêu thức, đường đi nước bước để qua mặt lực lượng công an.
Tuyết Sương chẳng mấy chốc trở nên chuyên nghiệp trong cách điều phối các chân rết, móc nối với những đối tượng chuyên vận chuyển xỉ thuốc lắc ở Đà Thành và những tỉnh lân cận để gom hàng xỉ về chi lẻ, để tiếp tục phân phối ma túy cho các quán karaoke, vũ trường tại Đà Thành hàng đêm.
Tinh vi hơn, để tạo vỏ bọc cho hoạt động buôn bán ma túy của mình, Tuyết Sương còn dành thời gian tham gia vào một hội nhóm có tên là Thiện Tâm, rồi thường xuyên chụp và đăng tải các hoạt động xã hội từ thiện.
Việc làm này cũng khiến tên tuổi của hot girl này thêm nổi như cồn.
Theo điều tra của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, nhóm của Tuyết Sương hoạt động vô cùng kín kẽ và tinh vi.
Nói về vai trò của Tuyết Sương, vì là hot girl chân yếu tay mềm nên được cu bổng, tức là Nguyễn Sĩ Lương, ưu ái cho đứng ngoài quan sát, không phải trực tiếp giao hàng cho các con nghiện trong các vũ trường.
Nhiệm vụ của cô chỉ việc ăn mặc thật đẹp, tiếp cận các con nghiện.
Thiếu ra ăn chơi trong các quán bar, vũ trường để môi trai mua ma túy.
Khi con mồi cắn câu có nhã ý say kiều nữ và ma túy thì Tuyết Sương lập tức báo cho Lương và Vũ đem hàng đến giao cho khách.
Đặc biệt, Cu Bổng còn thuê một nhà trọ trên đường Nguyễn Đỗ Cung, phường Hòa Minh.
Ngay sau quán karaoke XL để vừa là bãi đáp sau những đêm thức trắng tại vũ trường cho cả nhóm, vừa làm đại bản doanh thuận lợi cho việc cất giấu, trao đổi mua bán ma túy.
Nhưng mọi di biến động của Tuyết Sương và đồng bọn không thể qua mặt được các điều tra viên.
Tuyết Sương đã bị bắt quả tang tại vũ trường khi trong người đang tàng trữ 5 viên thuốc lắc chuẩn bị giao hàng cho con nghiện.
Sau đó lúc 8 giờ 45 phút sáng ngày 25 tháng 7, tại phường Hòa Khê, các trinh sát đã bất ngờ ập vào căn nhà trọ của các đối tượng, bắt khẩn cấp Vũ và Lương.
Đồng thời thu giữ bắt quả tang chúng đang tàng trữ mua bán ma túy.
Thu giữ lượng lớn gồm 110 gam ma túy đá và 86 viên thuốc lắc cùng nhiều dụng cụ, tang vật liên quan tại các nhà trọ trên đường Nguyễn Đỗ Cung.
Thuốc lắc là một loại ma túy tổng hợp, bao gồm cả các chất dạng amphetamine và một số các chất gây ảo giác khác.
Amphetamin là các chất gây kích thích hoạt động của não bộ và hệ thần kinh trung ương.
Khi hoạt chất amphetamin đi vào cơ thể, hay người dùng chỉ cần nếm nhẹ ở đầu lưỡi.
Cũng tạo một thứ khoái cảm gây ảo giác, làm cho người sử dụng nhìn thấy, nghe thấy, cảm thấy hoặc ngửi thấy những gì không tồn tại trên thực tế.
Sau khi uống thuốc lắc trong vòng từ 10 đến 20 phút thì thuốc tác động trực tiếp vào não, gây kích thích thần kinh trung ương, tạo ảo giác trong nhiều giờ liền.
Ảo giác đó làm cho người uống thuốc lắc có trạng thái sung mãn, tự tin, nhiệt độ cơ thể tăng cao tạo cảm giác nóng bỏng, thích thực hiện những hành vi có cảm xúc mạnh.
Đặc biệt là đi kèm với âm thanh có cường độ lớn.
Khi thuốc đã ngấm, con người bị kích động cuồng nhiệt và có những hành vi kỳ lạ như lắc lư quay cuồng, la hét, đập phá đồ đạc, cởi bỏ quần áo và quan hệ tập thể.
Người sử dụng thuốc lắc lâu dài sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng về sức khỏe thể chất và tâm thần.
Khi cơ thể bị kích động mạnh, trạng thái hưng phấn cao độ, hoạt động quá sức liên tục dẫn đến tiêu hao năng lượng lớn và mất nhiều nước.
Thuốc lắc cũng kích thích hệ thần kinh.
Tạo ra trạng thái kích động và căng thẳng, gây mất ngủ triền miên, biếng ăn, dẫn đến tình trạng suy kiệt.
Thuốc lắc cũng gây ra những rối loạn về tâm lý như lẫn lộn, trầm cảm, lo lắng và hoang tưởng.
Tác hại của thuốc lắc đối với não cũng đã được cảnh báo.
Cụ thể, thuốc lắc làm não tăng phóng thích ba chất truyền dẫn thần kinh.
Đây là những chất có vai trò truyền tải xung động thần kinh từ tế bào thần kinh này sang tế bào thần kinh khác.
Sự phóng thích quá mạnh mẽ.
Các chất dẫn đến truyền thần kinh có thể gây nên tình trạng cạn kiệt chất truyền dẫn xung động thần kinh.
Khiến các tế bào thần kinh bị chết dần.
Điều này có thể dẫn đến nguy cơ rối loạn hoặc tê liệt nhiều cơ quan cơ thể.
Chẳng hạn, tình trạng các tế bào thần kinh tạo dopamine bị mất vĩnh viễn sẽ dẫn đến bệnh Parkinson.
Với biểu hiện là các cơn co run, co cơ, cử động khó khăn, di chuyển chậm.
Việc hủy hoại các chất dẫn truyền thần kinh.
Còn dẫn đến mất khả năng kiểm soát.
Nhận thức và tình cảm trong não, không còn cảm nhận tình cảm vui buồn.
Vì những tác hại nghiêm trọng ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất và tinh thần lâu dài.
Giới trẻ tốt nhất nên tránh xa những loại ma túy này.